Trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Thái Bình vào chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc với nhân dân thôn Nam Ô Trình, xã Thụy Trình, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhắc lại lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, trong không khí của ngày hội, chúng ta càng thấm thía lời Bác dạy về sức mạnh của sự đoàn kết trong mọi thời kỳ, xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Chỉ có đoàn kết mới giúp chúng ta vượt qua mọi khó khăn, thách thức để đi đến thành công.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cấp ủy, chính quyền của tỉnh Thái Bình tăng cường chỉ đạo phối hợp để Mặt trận Tổ quốc tiếp tục thực hiện tốt cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Tại ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tặng quà cho thôn Nam Ô Trình và các hộ gia đình chính sách, hộ nghèo trong thôn.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung trao tặng phần quà trị giá 20 triệu đồng cho Quỹ khuyến học xã Thụy Trình.
Bí thư Tỉnh ủy Thái Bình Nguyễn Hồng Diên trao tặng nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo Nguyễn Thị Kết.